Chiều ngày 2 tháng 7, tại thủ đô Viên Chăn, Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit và Phó Chủ tịch Quốc hội Sẻng Luân Say Nhạ Lạt.
Đã tiếp thân mật đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Việt Nam do Bộ trưởng Lê Thành Long làm trưởng đoàn.
Nhân tham dự hội nghị tư pháp các tỉnh có chung đường biên giới Việt Nam Lào.
Báo cáo với Thủ tướng và Phó Chủ tịch Quốc hội Lào, Bộ trưởng Lê Thành Long cho biết, công tác thực hiện thỏa thuận.
Giữa hai chính phủ về di cư tự do và kết hôn không giá thú của người dân trong vùng biên giới hai nước trong thời gian qua.
Các cơ quan hữu quan của Lào và Việt Nam đã phối hợp triển khai thực hiện thỏa thuận và đạt được một số kết quả khích lệ.
Thủ tướng Thông Luân Sisulit đánh giá cao kết quả hợp tác tốt đẹp trong thời gian qua giữa Bộ Tư pháp hai nước.
Nhấn mạnh hợp tác tư pháp giữa hai nước có vai trò hết sức quan trọng, góp phần thiết thực vào công cuộc bảo vệ biên giới chung giữa hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôn Say Nhạ Lạt cho biết, quan hệ giữa người dân hai nước Việt Nam Lào ở khu vực biên giới.
Chủ yếu là người dân tộc thiểu số đã có từ rất lâu đời. Việc cưới hỏi và di cư tự do cũng là một tập tục truyền thống của người dân ở đây.
Do vậy, để giải quyết các vấn đề này không hề dễ, không thể trong một sớm một chiều.
Hy vọng trong hội nghị lần này, Bộ Tư pháp hai nước sẽ tìm được giải pháp phù hợp nhất.